Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ do hoàn lưu bão số 12, chiều nay Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức triệu tập cuộc họp khẩn với các bộ ngành liên quan bàn về giải pháp ứng phó mưa lũ và điều hành hồ chứa.
Theo báo cáo tại cuộc họp, bão số 12 sau khi đổ bộ vào Khánh Hòa đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Tính đến chiều ngày 5 tháng 11 đã có 29 người chết, 29 người mất tích, 626 nhà bị sập.
Về sản xuất nông nghiệp, gần 4.500 hecta lúa trên 25.000 hecta hoa màu bị ngập hư hại, 228 tàu cá bị chìm hư hỏng, gần 1.500 lồng bè nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Thiệt hại về tàu hàng ở Bình Định đã cứu hộ được 10 tàu hàng bị tai nạn với tổng số người là 99 người.
Hiện đã cứu được 71 người, tìm thấy thi thể 4 người, còn lại 24 người mất tích đang được tích cực tìm kiếm.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại nhất hiện nay đó là hoàn lưu bão số 12 đang tiếp tục gây mưa diện rộng cho khu vực Bắc Trung Bộ, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trong một thời gian nữa, cho nên là cái tuy đang giảm nhưng mà cái lượng mưa còn có thể là còn hiện tượng mưa còn kéo dài cho đến hết ngày mai và thậm chí đến ngày mùng 7. Hiện nay lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa đang ở mức báo động 2 đến trên mức báo động 3 là 1 mét.
Dự báo lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Quảng Nam và Nam Tây Nguyên tiếp tục lên nhanh ở mức trên báo động 3 là 1,5 m, gây ngập sâu diện rộng ở vùng trũng thấp.
Về vấn đề hồ chứa, theo báo cáo của Tổng cục Thủy lợi, do mưa lớn kéo dài nên hiện nay 100% hồ chứa nhỏ ở khu vực này đã đầy nước.
Nhiều hồ chứa đang phải xả tràn.
Hiện khu vực này có 1.150 hồ chứa trong tình trạng sung yếu, trong đó có 250 hồ chứa đặc biệt sung yếu cần có phương án đề phòng sự cố. Sau cái cơn bão nó đổ vào, sau chúng ta đang gồng.
Tập trung các biện pháp ứng phó thì chúng ta phải đối mặt ngay với một cái hiểm họa mà có thể nói là hiểm họa lớn nhất từ trước đến nay ở toàn tuyến. Chưa bao giờ có một cái chuyện là toàn tuyến như thế. Hồ đầy, sông đầy, vùng trũng đầy, chưa bao giờ xảy ra cái tình trạng trên cả một cái dọc tuyến như vậy. Trước tình hình trên, nhiều đại biểu cho rằng vấn đề quan trọng nhất hiện nay đó là đảm bảo an toàn cho người dân.
Vì vậy, tại những vùng nguy hiểm cần thực hiện cho học sinh nghỉ học và tiến hành sơ tán dân.
Các hồ chứa cần được vận hành đảm bảo đúng quy trình và an toàn cho hạ du.